Thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước, trong dịp Tết năm nay, các phạm nhân ở trong các trại giam.
Vẫn được đón Tết trong không khí đầm ấm vui tươi với đầy đủ vật chất và tinh thần của hương vị ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Tết năm nay, trại giam ở các tỉnh phía Nam đã chuẩn bị chương trình vui xuân đón Tết cho phạm nhân chu đáo.
Mang đậm hương vị của ngày Tết cổ truyền của dân tộc như cây mai, bánh chưng, bánh tét. Phạm nhân Phạm Ngọc Vũ, quê ở thành phố Hồ Chí Minh tâm sự. Bản thân tôi cũng như bất kỳ một.
Phạm nhân nào khác thì đón một cái Tết thì xa nhà như vậy thì quả thật cũng có nhiều cái không vui, nhưng mà được ban giám thị và đồng cán bộ thường xuyên.
Tạo điều kiện cho chúng tôi liên lạc với gia đình thông qua điện thoại hàng tháng và được gặp gỡ với gia đình thì chúng tôi cũng được động viên để mà an tâm cải tạo. Trong những ngày Tết, các phạm nhân được vui chơi những môn thể thao như bóng đá, bóng chuyền, đá cầu.
Nhảy bao bố, kéo co, thi văn nghệ, v v. Và mỗi môn thi đều có giải thưởng.
Bên cạnh đó, chế độ Tết được tăng gấp 5 lần so với những ngày thường.
Nhân đây thì cũng xin được gửi lời cảm ơn đến ban giám thị, hội đồng cán bộ luôn quan tâm động viên.
Chăm lo chúng tôi một cái Tết rất là đầm ấm, giúp chúng tôi bớt phần nào nỗi nhớ nhà để yên tâm cải tạo.
Để sớm được.
Nhận được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Cũng nhân dịp Tết Canh Tý năm 2020, thực hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Các trại giam ở các tỉnh phía Nam cũng đã giảm án cho hơn 12 phạm nhân.
Trong đó hơn 2.500 phạm nhân được ân xá trước thời hạn về đoàn tụ với gia đình.